Tính đến 6 giờ ngày 6 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 3 ca tại Quảng Nam, 1 ca tại Hà Nội có liên quan đến Đà Nẵng, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 717 ca. Cũng trong sáng nay, Việt Nam ghi nhận bệnh nhân COVID-19 thứ 9 tử vong. Ca 714, bệnh nhân nam 42 tuổi, ở Phúc Diễn, Bắc Từ Liêm, Hà Nội, là nhân viên điều hành xe buýt. Bệnh nhân đi.
cũng trong sáng nay việt nam ghi nhận bệnh nhân covid mười chín thứ chín tử vong